Ngày hôm nay, theo thông tin của Đại sứ quán Việt Nam tại Israel và Đại sứ quán Việt Nam tại Iran.
Căng thẳng leo thang giữa Israel Iran trong những ngày qua diễn biến phức tạp, tiếp tục leo thang.
Bộ Ngoại giao Việt Nam đã chỉ đạo các đại sứ quán Việt Nam tại khu vực Trung Đông.
Phối hợp chặt chẽ với cơ quan chức năng sở tại và đoàn ngoại giao ở địa bàn.
Đồng thời tăng cường biện pháp bảo hộ công dân, cử cán bộ trực liên lạc thường xuyên.
Về những đầu mối cộng đồng người Việt Nam tại địa bàn để liên tục cập nhật thông tin.
Cho đến nay, tình hình công dân Việt Nam tại các địa bàn vẫn an toàn.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Việt Nam tại Israel và Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Iran đã có khuyến cáo công dân về các biện pháp bảo đảm an ninh an toàn.
Sẽ tiếp tục theo dõi sát tình hình, giữ liên lạc thường xuyên với cộng đồng người Việt.
Xây dựng các kế hoạch bảo hộ phù hợp với diễn biến xung đột, bảo vệ an toàn cho công dân Việt Nam.
Bộ Ngoại giao Việt Nam khuyến cáo công dân Việt Nam tạm thời không tới các khu vực xảy ra xung đột.
Công dân Việt Nam ở địa bàn cần theo dõi sát tình hình.
Chủ động tiến hành các biện pháp bảo đảm an ninh, an toàn cần thiết.
Tuân thủ nghiêm quy định của chính quyền địa phương, không tụ tập đông người và hạn chế đi lại.
Liên hệ ngay với Đại sứ quán Việt Nam tại Israel và Đại sứ quán Việt Nam tại Iran.
Theo số điện thoại trên màn hình khi gặp khó khăn cần được trợ giúp.